Tối ngày 10 tháng 8, Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn, trưởng bộ phận thường trực đặc biệt.
Chống dịch COVID-19 của Bộ Y tế tại thành phố Đà Nẵng thông tin về trường hợp tử vong của bệnh nhân COVID-19.
Đây là trường hợp tử vong do COVID-19 thứ 14 kể từ khi đại dịch xảy ra tại Việt Nam.
Bệnh nhân số 436, bệnh nhân nam, 66 tuổi, quê quán Cẩm Lệ, Đà Nẵng.
Tiền sử suy thận mạn giai đoạn cuối, đã ngừng tim nhiều lần tại Bệnh viện Đà Nẵng.
Trần đoán tử vong viêm phổi cấp do COVID-19 trên nền bệnh suy thận mạn giai đoạn cuối.